Tổ quốc, gia đình Việt Nam ở nước ngoài. Trong thông điệp này, Chủ tịch nước đã đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm việc có hiệu quả các chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác gia đình, đặc biệt là việc phát triển gia đình, đề cao gia đình trong nuôi dưỡng giáo dục thế hệ trẻ, giữ gìn phát huy bản sắc truyền thống, các giá trị văn hóa chuẩn mực tốt đẹp của gia đình Việt Nam trong giai đoạn mới của đất nước.
Nhân kỷ niệm 20 năm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, tôi thân ái gửi đến toàn thể các gia đình trên khắp mọi miền Tổ quốc, gia đình Việt Nam ta ở nước ngoài, những tình cảm ấm áp, nghĩa tình và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp ở nước ta, nhiều cán bộ, bác sĩ, chiến sĩ đã không quản ngại gian khổ, hiểm nguy đi vào tâm dịch.

Tôi mong mỗi gia đình Việt Nam ở trong nước và ở nước ngoài không ngừng phấn đấu, vươn lên.
Mỗi người dân Việt Nam hãy thể hiện cao nhất trách nhiệm công dân, trách nhiệm tình cảm với người thân trong gia đình, tiếp tục vun đắp, xây dựng gia đình thực sự là tổ ấm, nhân lên những niềm vui, hạnh phúc, nuôi dưỡng tâm hồn, nhân cách, niềm tự hào, khát vọng, cống hiến, trao truyền những giá trị đạo đức, văn hóa tốt đẹp của dân tộc là nguồn lực quan trọng.
Góp phần phát triển đất nước Việt Nam thân yêu, vì một Việt Nam vươn xa toàn cầu, hùng cường và thịnh vượng.
Chúc các gia đình luôn mạnh khỏe, thành công và nhiều niềm vui, hạnh phúc nhân ngày gia đình Việt Nam.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Chiều ngày 26 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa đã có công văn gửi cho các phòng y tế.
Các huyện, thị xã, thành phố, trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố, các bệnh viện tuyến tỉnh, các bệnh viện đơn vị liên quan về tăng cường tư vấn phòng chống dịch COVID-19 và không bán thuốc hạ sốt cho người dân.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện đang diễn biến phức tạp, để đảm bảo kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh, tránh lây lan trong cộng đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh ở người tỉnh Khánh Hòa.
Trung tâm đề nghị các huyện, thị xã, thành phố, các đơn vị liên quan chỉ đạo các hiệu thuốc, quầy bán thuốc trên địa bàn toàn tỉnh.
Tăng cường tư vấn phòng chống dịch covid mười chín và không bán thuốc hạ sốt cho người dân đến khi có thông báo mới.
Khi có người dân mua thuốc hạ sốt, nhân viên bán thuốc cần hướng dẫn đến cơ sở y tế để được tư vấn tầm soát phòng chống dịch COVID-19.
Thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông khai báo y tế trực tuyến trước ngày 7 tháng 7.
Đó là một trong những yêu cầu mà Hà Nội đưa ra.
hà nội đưa ra trong văn bản hướng dẫn liên ngành về công tác phòng chống dịch covid mười chín
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 trên địa bàn do Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế Hà Nội vừa ký ban hành.
Để tổ chức kỳ thi an toàn, Ban chỉ đạo thi quận, huyện, thị xã có trách nhiệm chỉ đạo các điểm thi xây dựng phương án phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức diễn tập điểm xong trước ngày 1 tháng 7, chỉ đạo các điểm thi phối hợp với trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Tổ chức vệ sinh khử khuẩn điểm thi, chỉ đạo các điểm thi tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho thí sinh và những người tham gia.
Bố trí các trường ở gần điểm thi mở cổng trường hoặc bố trí khu vực thuận lợi để phụ huynh chờ đón thí sinh trong thời gian tổ chức kỳ thi.
Các điểm thi phải vệ sinh môi trường trong khuôn viên và xung quanh điểm thi, bảo đảm an toàn, sạch sẽ, bố trí phòng thi thông thoáng.
Bảo đảm giãn cách chỗ ngồi cho thí sinh và không sử dụng điều hòa.
Thưa quý vị khán giả.
Với tinh thần làm việc đầy nhiệt huyết và trách nhiệm cao nhất.
Công an tỉnh Phú Yên từ tỉnh cho đến cơ sở đã nỗ lực ngày đêm, quyết tâm và hoàn thành việc cấp 600.000 thẻ căn cước công dân cho người dân toàn tỉnh.
Đây vừa là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị, vừa là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Trụ sở UBND xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã qua 22 giờ đêm.
Nhưng tại đây vẫn có gần 30 người dân ngồi đợi đến lượt làm hồ sơ căn cước công dân.
Giữa tiết trời oi ả của những đêm hè, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn nhiệt tình hướng dẫn, xử lý thực hiện hàng loạt công đoạn cấp căn cước công dân.
Như kiểm tra hộ khẩu, chứng minh thư, chụp ảnh, lăn tay, so sánh dữ liệu, trao giấy xác nhận đã hoàn thành cho người dân.
Mặc dù mỗi người phải thực hiện nhiều công đoạn như vậy, nhưng trong thời gian giải quyết mỗi trường hợp cũng chỉ mất khoảng hơn 2 phút.
Tất cả đều nhằm mục tiêu tiết kiệm thời gian và giảm công sức đi lại cho người dân.
Từng ngày từng giờ cũng động viên anh em kịp thời và anh em cũng rất là cố gắng để thực hiện tốt.
Và thứ ba nữa là chúng tôi cũng đã đỡ mà hạn chế cái phiền hà cho người dân.
Thì chúng tôi cũng đã mời, thực hiện công tác là mời từng hộ, mời theo hộ và phát số theo hộ theo khung giờ khác nhau.
Khỏi phiền hà cho nhân dân.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị quan trọng này.
Ngay từ những ngày đầu thực hiện chiến dịch, lãnh đạo công an tỉnh Phú Yên đã tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Ưu tiên nguồn nhân lực, kinh phí, phương tiện triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đặc biệt từ ngày 10 tháng 3, Công an Phú Yên đã tăng cường lực lượng phương tiện.
Triển khai việc cấp căn cước công dân cả ngày lẫn đêm, cấp vào tất cả các ngày trong tuần.
Làm việc xuyên đêm với phương châm còn người dân thì còn làm.
Đầu tiên chúng tôi là có cái tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo các ngành các cấp.
Cùng phối hợp, cùng vào cuộc với lực lượng công an, vận động bà con đến làm căn cước công dân.
Và cái phương án thứ hai là chúng tôi trong lực lượng chúng tôi bố trí lực lượng là hành 2 ca.
Và đi là làm 24 trên 24 và đến từng cái hộ thôn buôn, đến vận động từng người dân để làm.
Tính đến hết ngày 21 tháng 6, toàn tỉnh đã thu nhận gần 595.
Hồ sơ cấp căn cước công dân đạt tỷ lệ hơn 95.
Trong đó có nhiều đơn vị có tốc độ làm hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử nhanh.
Chất lượng tốt, vượt chỉ tiêu đề ra như công an huyện Đồng Xuân, công an huyện Sơn Hòa, Phú Hòa, Sông Hinh.
Thời gian qua, ngoài việc trực tiếp đi kiểm tra, đôn đốc lãnh đạo, tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo công an tỉnh cũng thường xuyên gặp gỡ, động viên.
Và trao thưởng nóng cho các đơn vị có thành tích xuất sắc trong công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân. Với chủ trương và chỉ đạo chung của Bộ Công an, đặc biệt là Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội, thì lực lượng cảnh sát quản lý hành chính công an Phú Yên nói chung và công an các huyện nói riêng đã có nhiều cái mô hình, cái sáng kiến hay để mà thu thập dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là việc cấp căn cước công dân, đặc biệt là trong.
Cấp căn cước công dân, anh em đã đến từng nhà, đã đến từng buôn làng, chỗ nào dễ làm trước, khó làm sau.
Để làm sao mà có thể là cấp căn cước cho nhân dân được một cách tốt nhất.
Thời gian tới, cán bộ chiến sĩ công an Phú Yên tiếp tục ra sức thi đua.
Làm việc ngày đêm để hoàn thành đúng tiến độ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Cùng với đó, Công an tỉnh Phú Yên cũng đang nỗ lực đồng bộ triển khai hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phấn đấu tới ngày 1 tháng 7.
Về cơ bản, hai hệ thống quan trọng này sẽ tạo ra những cú hích lớn về cải cách thủ tục hành chính.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng tại địa phương. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Biên tập viên Thu Hương sẽ giúp quý vị điểm qua các thông tin mới nhất ra trên các báo sáng nay. Vâng, xin cảm ơn chị Phương Thảo. Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục điểm báo ngày đầu tuần sẽ là một thông tin ghi nhận trên báo Lao động.
Thời điểm này khi mà dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Nhu cầu lao động tìm việc làm sau dịch tại hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang tương đối lớn.
Vậy nên ứng dụng công nghệ truy vết COVID-19 để bảo vệ công nhân là điều cần thiết.
Trao đổi với phóng viên, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh Vương Quốc Tuấn cho biết.
Cùng với việc đưa công nhân trở lại nhà máy làm việc.
Bắc Ninh sẽ tăng cường kiểm soát các biện pháp bảo đảm an toàn chống dịch trong các doanh nghiệp và khu công nghiệp.
Trong đó sẽ áp dụng các biện pháp công nghệ để kiểm soát dịch.
Theo đó, tỉnh Bắc Ninh cũng đã đưa ra các tiêu chí cụ thể đối với các lao động đủ điều kiện trở lại làm việc.
Còn đại diện Sở Thông tin và Truyền thông của tỉnh Bắc Giang cũng cho biết.
Là phần mềm truy vết COVID-19 trong công nhân đã bắt đầu vận hành kể từ ngày 14 tháng 6.
Đây là ý tưởng được Bộ Y tế tư vấn cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang nhằm hỗ trợ công tác truy vết trên địa bàn tỉnh.
Thí sinh tốt nghiệp trung học phổ thông phải hoàn thành khai báo y tế trực tuyến trước ngày 7 tháng 7.
Là một trong những yêu cầu mà Hà Nội đưa ra trong văn bản hướng dẫn liên ngành về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản hướng dẫn của Sở Y tế Hà Nội thì học sinh phải chủ động theo dõi sức khỏe.
Đo thân nhiệt hàng ngày, không tiếp xúc với những người ngoài gia đình.
Không ra khỏi thành phố khi có dấu hiệu bất thường như ho, sốt, khó thở.
Phải báo cáo cho điểm thi và trạm y tế xã, phường, thị trấn nơi cư trú.
Thí sinh đeo khẩu trang khi đến điểm thi, trên đường từ điểm thi về nhà và nơi tập trung thí sinh.
Trước khi vào phòng thi, thí sinh phải gỡ khẩu trang để cán bộ coi thi kiểm tra.
Sau đó đeo khẩu trang vào phòng thi và trong suốt thời gian làm bài thi.
Các điểm thi phải vệ sinh môi trường trong khuôn viên và xung quanh điểm thi.
Bảo đảm an toàn sạch sẽ, bố trí phòng thi thông thoáng.
Bảo đảm giãn cách chỗ ngồi cho thí sinh và không sử dụng điều hòa.
Bên cạnh những thông tin hữu ích thì nhiều trang thông tin điện tử tổng hợp vẫn tồn tại sai phạm.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải mạnh tay xử lý chấn chỉnh.
Đây là nội dung phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội Nguyễn Thanh Liêm cho biết là hiện nay.
Vẫn có nhiều đơn vị trang thông tin điện tử tổng hợp tự sản xuất tin bài.
Như báo chí đăng tải các nội dung có xu hướng tiêu cực, giật gân câu khách, sai phạm.
Gây bức xúc nhất hiện nay là một số trang có xu hướng báo hóa.
Sản xuất tin bài rửa nguồn của các cơ quan, báo và tạp chí.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cũng đã thực hiện rà soát.
Gần 700 trang thông tin điện tử do sở cấp phép.
Qua giả soát cho thấy có 151 trang không hoạt động, chiếm tỷ lệ 22.
Trong đó 74 trang có tên miền hết hạn và không hoạt động.
Trang có tên miền còn hạn nhưng không truy cập được.
Đối với các trang thông tin điện tử đang hoạt động, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Cũng đã yêu cầu các đơn vị kịp thời chấn chỉnh các hành vi vi phạm.
Như không cung cấp đầy đủ các thông tin tại trang chủ.
Không thực hiện việc đăng tải thông tin theo quy định.
Đăng bài viết từ các cơ quan báo chí chưa được chấp thuận bằng văn bản.
Hoặc đăng thông tin từ các nguồn tin không chính thức.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương. Hoàng Trí.
Xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Tiếp tục cập nhật về thông tin phòng chống dịch Covid-19.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid.
19 thông báo ca tử vong 76 tại Việt Nam ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, thành phố cũng thống kê trong 6 giờ.
Từ 12 h đến 18 h ngày 27 tháng 6 đã ghi nhận thêm 95 ca nhiễm Covid-19.
Ca đã được cách ly từ trước.
Bệnh nhân dương tính SARS-CoV-2 tử vong thứ 76 là nữ 53 tuổi.
Ngày 24 tháng 6, bệnh nhân được xét nghiệm SARS-CoV-2 và có kết quả dương tính.
Được chuyển đến bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên bệnh diễn biến nhanh và nặng dần.
Mặc dù bệnh viện giúp sức cứu chữa nhưng bệnh nhân không qua khỏi.
Bệnh nhân tử vong vào lúc 9 h 30 phút ngày 25 tháng 6.
Chẩn đoán tử vong là sốc nhiễm khuẩn, suy hô hấp cấp trên nền bệnh viêm phổi do SARS-CoV-2.
Trong tối 27 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 95 ca mắc Covid-19 mới.
Ca là các trường hợp F1 đã được cách ly.
Ca liên quan đến công ty tại khu công nghiệp Tân Tạo.
Một ca liên quan đến ổ dịch khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Một ca liên quan đến chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
Tám ca đang điều tra dịch tễ.
Cũng trong tối ngày 27 tháng 6, Ủy ban nhân dân quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định tạm dừng hoạt động chợ Hoàng Hoa Thám do có ca nghi nhiễm Covid-19 ở gần chợ.
Và dừng cho đến khi có thông báo mới.
Ngay sau khi có kết quả ba trường hợp là người dân trên địa bàn của huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Dương tính với Covid 19 liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày 27 tháng 6, các lực lượng chức năng trên địa bàn đã tái kích các hoạt động.
Và phương án phòng chống dịch với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã thành lập tạm thời 15 chốt kiểm dịch.
Tại bốn địa điểm thực hiện cách ly tạm thời là nơi ở của các bệnh nhân.
Tại các xã Gia Tân 1, Gia Tân 2 và Gia Tân 3 với bán kính 300 m.
Theo báo cáo mới nhất, đã có 70 trường hợp F1 của các ca F.
Hiện các F1 này đang được cách ly tại nơi phong tỏa.
Ngay trong ngày 27 tháng 6, tất cả các F1 đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai.
Lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Hiện các ngành chức năng đang tích cực tuyên truyền để các tiểu thương sinh sống trên địa bàn huyện.
Có buôn bán tại chợ đầu mối Hóc Môn và các khu vực khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tự giác khai báo y tế để phòng chống dịch Covid 19.
Ban chỉ đạo của huyện đã chỉ đạo các xã, thị trấn, nhất là các xã có các trường hợp dương tính.
Là thực hiện cái việc là truy vết các cái F1, F2, F3 có liên quan đến các cái trường hợp F0.
Đưa các trường hợp F0 vào các cơ sở điều trị.
Sở 2 cách ly tập trung tại trường Đại học Công nghệ Miền Đông 100 giường đi vào hoạt động ngay từ sáng ngày 27. Sau khi triển khai các khu vực cách ly tại các địa điểm có các ca F0.
Người dân sinh sống tại các khu vực này đang nghiêm túc chấp hành các quy định mà các ngành chức năng đưa ra.
Người dân cũng ý thức trong việc thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Chuẩn bị tinh thần sống chung với dịch, không hoang mang lo lắng.
Chúng tôi cũng chuẩn bị tư thế trong gia đình để bảo vệ lấy gia đình.
Bớt sự ra vào rồi cũng luôn luôn ở trong khu vực của mình, trong nhà mình.
Để mà bảo quản lấy tránh khỏi những cái.

Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cùng lãnh đạo huyện Thống Nhất.
Đã có buổi kiểm tra khu cách ly tập trung tại các trường đại học công nghệ miền Đông.
Hiện tại khu cách ly tập trung này đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Đồ dùng cá nhân, sẵn sàng tiếp nhận 100 trường hợp cách ly tại huyện Thống Nhất.
Qua kiểm tra thực tế tại khu cách ly, Phó Giám đốc Sở Y tế lưu ý huyện Thống Nhất.
Cần bổ sung thêm việc phân luồng khi tiếp nhận người đến cách ly.
Xây dựng bán nội quy trong phòng cách ly.
Không để người cách ly tự ý di chuyển từ khu vực này sang khu vực khác.
Tỉnh Hậu Giang đã tái lập các chốt kiểm soát về phòng chống dịch Covid-19.
Lực lượng công an tỉnh phối hợp cùng với các cán bộ y tế, tình nguyện viên.
Lập các chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Trực 24 trên 24 kiểm soát người, phương tiện ra vào nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh.
Cùng với lực lượng thực hiện nhiệm vụ thì người dân đã ý thức cao.
Và chung tay cùng với lực lượng làm nhiệm vụ trong công tác đẩy lùi dịch bệnh.
Trong 28 chốt kiểm soát dịch bệnh lập tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Có 10 chốt được mượn từ nhà dân.
Trong đó thành phố Vị Thanh có 4 chốt.
Châu Thành A có ba chốt.
Thành phố Ngã Bảy, thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ mỗi đơn vị một chốt.
Khi được địa phương đề nghị mượn nhà để lập chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Bà Trương Thị Thu ở xã Vị Tân không chút ngần ngại.
Đồng lòng sẻ chia cùng lực lượng chức năng trong cuộc chiến với dịch bệnh.
Tốt cho dân, cho xã hội.
Mình người dân mình cũng ủng hộ.
Nấu cơm rồi kia thì tôi cũng nấu tiếp cho mà anh em làm nhiệm vụ vậy.
Người nhà này, ngoài cái nhà thì anh em cần sẵn sàng gì tôi giúp hết.
Thì giúp để góp phần các anh làm nhiệm vụ trong công tác phòng dịch.
Vẫn chống dịch.
Dù nhà không phải ngay điểm lập chốt kiểm dịch.
Nhưng bà Tăng Tuyết Hà vẫn ngày đêm song hành cùng anh em làm nhiệm vụ.
Bằng một tấm lòng thơm thảo.
Tích cực lắm, tội nghiệp.
Muỗi cắn đồ tôi cũng lấy nhang un muỗi đồ cho đó.
Thức sáng đêm, có gì ủng hộ nấy vậy đó.
Như hết pin thì mình cũng cho pin đo nhiệt độ đó.
Nước nôi đồ hết thì mình cứ việc mang qua cho anh em uống.
Nước thì mình nấu sẵn cho anh em ăn mì.
Với vai trò nòng cốt tại các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Lực lượng công an chia làm các tổ phối hợp cùng lực lượng y tế quân sự.
Ngày đêm bám trụ làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh.
Trật tự, hướng dẫn phân luồng, dừng phương tiện kiểm tra thân nhiệt.
Tất cả người dân vào địa bàn tỉnh.
Mình vận động người dân là tuyên truyền người dân là không có công việc quan trọng cần thiết.
Thì nên ở nhà, hạn chế ra đường để phòng chống dịch.
Với tinh thần trách nhiệm của trong việc, mình cũng cố gắng quyết tâm hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Nếu có những trường hợp không chấp hành thì ở đây lực lượng sẽ báo cáo lãnh đạo.
Xin ý kiến và đề xuất các biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Trong thời gian thực hiện nhiệm vụ thì đa số người dân đều chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Có lực lượng đa số được chấp hành.
Quan trọng có cho sức khỏe của mình thôi, mình chấp hành tốt.
Dừng xe mình khai báo y tế gì đó, đo thân nhiệt, rất ủng hộ.
Đi ra ngoài có nhiều chốt kiểm dịch cho mình rất là an tâm.
Về nhà tôi vẫn truyền thông cho bạn bè, người thân và gia đình.
Cũng nên chấp hành tốt để bảo vệ cho sức khỏe cho mình, cho người thân và cộng đồng.
Để ngăn chặn dịch bệnh trong.
Đồng, lực lượng công an lập các điểm kiểm tra y tế tại các chợ trung tâm.
Tiến hành đo thân nhiệt và hướng dẫn người dân rửa tay, đeo khẩu trang trước khi vào chợ.
Bên cạnh đó, phối hợp tăng cường kiểm tra, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ.
Quyết định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh để tập trung đông người.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng, đưa tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Trốn khỏi nơi cách ly hay không tuân thủ quy định về cách ly.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Dù được đầu tư và duy tu hàng năm, gây mất an toàn giao thông.
Sống đẹp hôm nay là câu chuyện người dân Đà Nẵng đồng hành với lực lượng tuyến đầu.
Tại các điểm chốt kiểm dịch.
Liên quan tới đề xuất bỏ trần giá vé với các đường bay nội địa có tính cạnh tranh cao.
Cũng như triển khai các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành hàng không.
bộ giao thông vận tải vừa đề xuất bỏ trần giá vé với các đường bay nội địa có tính cạnh tranh cao
Tổ công tác kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về luật cạnh tranh.
Luật giá đối với giá vé máy bay.
Theo đó, tổ công tác có nhiệm vụ xây dựng kế hoạch, nội dung và làm việc với các hãng hàng không Việt Nam.
Về việc chấp hành quy định của pháp luật về luật cạnh tranh, luật giá đối với giá dịch vụ vận chuyển hàng không nội địa.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu tổ công tác báo cáo kết quả làm việc về Bộ.
Trong đó làm rõ việc chấp hành các quy định của pháp luật về luật cạnh tranh, luật giá đối với giá của các dịch vụ vận chuyển hàng không nội địa của các hãng hàng không Việt Nam.
Kiến nghị đề xuất cấp có thẩm quyền về phương án xử lý những tồn tại vướng mắc nếu có.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất thành phố cho phép một số dự án giao thông.
Được thi công vào ban ngày.
Theo đề xuất, khi được phép thi công các công trình phải trừ giờ cao điểm, sáng từ 9 giờ, từ 6 giờ đến 9 giờ sáng, chiều từ 16 giờ đến 19 giờ 30 phút.
Mục đích của việc này là nhằm đẩy nhanh tiến độ thi công, đảm bảo công tác giải ngân vốn đầu tư công được giao vào năm 2021.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp vận tải trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Với xe chuyên chở nguyên vật liệu xây dựng, Sở Giao thông Vận tải cũng đề xuất được phép đi vào thành phố.
Từ 19 h 30 đến 6 h sáng ngày hôm sau, hiện nay là 21 h đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Phục vụ công tác thi công, giảm chi phí cho các doanh nghiệp vận tải.
Thời gian thực hiện nội dung này đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Mặc dù liên tục được đầu tư và duy tu hàng năm với kinh phí không hề nhỏ.
Thế nhưng vấn đề vỉa hè cho người đi bộ đã bị xuống cấp, nứt vỡ vẫn luôn xảy ra.
Thậm chí là những vỉa hè này còn được hứa.
Hẹn là chất lượng đá tự nhiên có độ bền lên tới 70 năm.
Thế nhưng chất lượng thì đi ngược lại, đang tồn tại nhiều ở các tuyến phố của Hà Nội.
Chất lượng thi công không đảm bảo lại sử dụng sai mục đích dẫn đến tiềm ẩn mất an toàn giao thông.
Chỉ sau vài năm vỉa hè được lát bằng đá tự nhiên.
Thì đây là bộ mặt thật của vỉa hè tại nhiều tuyến phố của thành phố Hà Nội.
Chính việc buôn bán vỉa hè bị tạm ngừng do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đã vô tình lộ rõ giá trị của loại đá tự nhiên vốn được tung hô bền vững hàng chục năm.
Từ chất lượng thi công không đảm bảo.
Cộng thêm việc phục vụ công tác hạ ngầm đường dây điện, cáp viễn thông.
Nhưng hoàn trả mặt bằng không cẩn thận.
Đã góp phần khiến vỉa hè bị vỡ nát, sụt lún, gây khó khăn cho người đi bộ.
Dưới này này nên là lắp vào, nhiều khi lắp vào nó vẫn còn khô.
Khi mưa xuống nó lén xuống là nó sẽ mấp mô.
Ở dưới người ta đào đường nước này, đường điện này.
Là thấy hết này, người ta đi nhất người già nhất.
Bảo nọ nào phát.

Và tòa cũng sụt lún.
Các tấm đá quanh bậu cây cũng hư hỏng.
Đầu tư lớn nhưng giá trị đổi lại thì chưa tương xứng.
Làm mất an toàn giao thông, mất mỹ quan đô thị.
Song một trong những nguyên nhân khiến chất lượng vỉa hè không đảm bảo.
Chính là việc dùng vỉa hè làm bãi đỗ xe như thế này.
Thực tế, nhiều vỉa hè trong đô thị vẫn được cấp phép làm điểm trông giữ xe ô tô.
Song câu hỏi được đặt ra là.
Vậy lát mới vỉa hè để làm gì?
Khi mục đích sử dụng thì ngược lại.
Hà Nội chúng ta có một cái sản phẩm khá xa xỉ.
Cái vỉa hè lát bằng đá quý.
Nhưng mà để đỗ ô tô thì ngay bản chất đó là bài thể hiện cái bất hợp lý.
Đấy là chưa kể là thể hiện cái trình độ quản trị đô thị.
Nhất là quản trị tài chính đầu tư đô thị.
Có cần phải được điều chỉnh để giảm bớt những cái thiệt hại.
Giảm bớt những bất hợp lý trong xã hội.
Cũng như là trong đầu tư bằng nguồn vốn của công.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng, để kiểm soát ngăn chặn nguồn lây từ bên ngoài.
Lực lượng tại các chốt kiểm soát dịch ở các tuyến quốc lộ.
Các cửa ngõ ra vào thành phố đã phải căng mình làm việc 24 trên 24 giờ.
Để động viên tinh thần, chia sẻ với những vất vả của lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã có những hành động ấm tình.
Những chai nước cam hay là những bữa cơm của chị em phụ nữ tự tay chuẩn bị.
Gửi tới các điểm chốt cũng là một trong những việc làm như thế.
Qua các đợt dịch chứ không riêng chi năm 2000.
Thì thấy rằng đặc biệt là các điểm chốt chặn, các lực lượng như là công an, quân sự, y tế.
Gần như là cật lực trong cái hoạt động và đặc biệt là cái thời tiết nắng nóng này.
Chúng tôi cũng rất là mong, rất là chia sẻ với một cái tinh thần.
Bởi vì các đồng chí còn gia đình, còn vợ con.
Nhưng mà các đồng chí đã làm việc rất là cật lực và thời tiết nắng nóng là 40 độ.
Trong khi chúng ta ở trong nhà đó là thấy rằng là nóng bức.
Tuy nhiên là các đồng chí lại làm vì nhân dân, vì mọi người.
Nên đã làm hết sức mình.
Mình không biết đường làm răng để mà san sẻ bớt cái khổ cực với anh em.
Mà mọi người ai cũng có gia đình, mình rất là xót.
Không biết làm sao để có thể chia sẻ với những nỗi vất vả của các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Với các lực lượng đang làm việc tại các điểm chốt kiểm dịch.
Chị em phụ nữ trên địa bàn xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang đã bằng cách này thể hiện tình cảm của mình.
Người góp tiền, người góp sức, cùng nhau chuẩn bị những suất ăn gửi đến các điểm chốt.
Chúng tôi phải đăng ký từng chốt.
Chúng tôi nhờ các bạn trực ở chốt đó hỏi là ngày hôm nay là bao nhiêu người.
Thì chúng tôi đăng ký ví dụ là 10 người hay 12 người.
Thì chúng tôi đăng ký cái.
Theo cái số lượng đó và báo lại cho chị em để mà chị em nấu cho nó đảm bảo.
Nó đúng chỉ dư chứ không được thiếu.
Tôi là cũng muốn những suất ăn này là hợp làm những suất ăn là hợp vệ sinh.
An toàn thực phẩm, đồ tươi.
Sáng dậy là lên chợ cũng gần đây để mua gì làm cho.
Còn nước uống là đi lồm thêm là nước cơm rác.
Chứ không có mua đồ xẻ.
Nói chung là đảm bảo chút sức khỏe các đồng chí trực ở chốt.
Cơm và nước uống được chị em phụ nữ chuyển đến các điểm chốt trên địa bàn huyện.
Với người trao và cả người nhận.
Ý nghĩa không đơn thuần là những suất ăn.
Nó là tình cảm, là sự khích lệ tinh thần.
Được sự chia sẻ động viên của tất cả người dân đó.
Đó cũng là niềm vinh hạnh hạnh phúc cho chúng tôi.
Và tạo thêm động lực để chúng tôi hoàn thành được tốt nhiệm vụ.
Chúng tôi đã làm là rất chi là vất vả.
Nhưng mà có sự hỗ trợ của mọi người thì chúng tôi cũng yên tâm.
Cũng có một lần động viên tinh thần cho chúng tôi.
Muốn là.
Mùa dịch này sẽ nhanh qua đi.
Để các đồng chí đó trở về với.
Thời tiết miền Trung như chảo lửa.
Trên tuyến đường quốc lộ.
Hàng chục ngàn lượt phương tiện qua lại mỗi ngày.
Nhưng có lẽ với các lực lượng đang làm việc tại các điểm chốt.
Tình cảm và sự động viên của nhân dân.
Khiến mọi thứ như dịu lại.
Tiếp thêm sức mạnh để họ bền bỉ là những lá chắn thép phòng dịch.
Và câu chuyện sống đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
chúc quý vị một ngày mới một tuần làm việc mới đầy hiệu quả